Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tưởng niệm nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đại diện lãnh đạo Trung ương, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và hơn 1.200 người đã tới tham dự buổi lễ.